Tuyến quốc lộ số 6 chạy qua tỉnh Sơn La là tuyến giao thông huyết mạch kết nối các tỉnh Tây Bắc, có chiều dài hơn 200 km.
Do địa hình vùng cao có nhiều đèo dốc quanh co nên tuyến đường này có nhiều điểm đen tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông xảy ra tại km 254+700 trên tuyến quốc lộ 6 thuộc khu vực bản Huổi Bù, xã Triềng Đông, huyện Yên Châu vào đêm 2 tháng 9 năm 2000.
Chiếc xe ô tô đầu kéo mất lái lao vào nhà dân ở bên đường, hậu quả đã làm hai vợ chồng thiệt mạng.
Bản Huổi Pù có vị trí nằm ven đường quốc lộ 6 ngay dưới chân đèo Triềng Đông.
Theo nhiều người dân sinh sống ở đây cho biết, năm nào họ cũng chứng kiến những vụ tai nạn thương tâm, đặc biệt từ năm 2015 đến nay đã có 3 vụ xe lao thẳng vào nhà dân làm chết 4 người.

bản hội bù có vị trí nằm ven đường quốc lộ sáu ngay dưới chân đèo triều đông hậu quả đã làm ba vợ chồng thiệt mạng